Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa mở phiên tòa hình sự xét xử lưu động sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Viết Nghĩa, chú xã Thuận Hà, huyện Đắk Song về tội giết người. Theo cáo trạng, do ông Đặng Văn Lân, chú xã Đắk Lao, huyện Đắk Minh và ông Vũ Văn Lanh, chú xã Thuận Hòa, huyện Đắk Song thường xuyên xảy ra mâu thuẫn do đang tranh chấp 2 hecta mỏ đá cây tại khu vực thôn 10A xã Đắk Lao. Nguyễn Viết Nghĩa là một công nhân làm việc tại mỏ đá của ông Vũ Văn Lanh, thường xuyên được nghe ông Lanh kể về mâu thuẫn tranh chấp trên. Ngày 17 tháng 4 năm 2015, Nghĩa đã đến trại đá của ông Lân, dùng gậy hành hung vào đầu ông Lân, khiến nạn nhân bị
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé